Dự kiến phiên tòa phúc thẩm sẽ được diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 7 năm 2022. Trong 7 bị cáo của vụ án, chỉ có 3 bị cáo có kháng cáo. Trong đơn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang thông báo người nào từng đi mua hàng trả góp để nhận tiền nên đến cơ quan công an trình báo.
Nhằm tránh những rắc rối về mặt pháp lý sau này.
Ngoài ra, những cá nhân liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Cũng mau ra khai báo để phục vụ công tác điều tra và được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Hiện nay, giá vé máy bay tới các thành phố du lịch như Đà Nẵng, Huế, Nha Trang.
Phú Quốc liên tục tăng cao, thậm chí giá thay đổi chỉ sau vài giờ.
Cụ thể, giá niêm yết vé máy bay đã bao gồm thuế phí các chặng bay như Hà Nội.
Buôn Mê Thuột hay thành phố Hồ Chí Minh, Vinh lên tới 4 đến 6 triệu đồng một vé khứ hồi.
Thậm chí chặng Hà Nội Côn Đảo có giá vé chạm mốc 10 triệu đồng một cặp vé khứ hồi.
Thực tế, ngoài nhu cầu đi lại bằng đường hàng không tăng nhanh trong dịp cao điểm hè.
Giá xăng dầu tăng hiện nay chính là yếu tố ảnh hưởng lớn đến các hãng hàng không.
Nhiên liệu máy bay hiện chiếm tới 38% chi phí kinh doanh của ngành hàng không.
Vì vậy, các hãng hàng không đã phải tăng giá vé máy bay để cân đối chi phí vận chuyển.
Sáng nay, các doanh nghiệp điều chỉnh giá vàng theo hướng giảm nhẹ.
Giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội được công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn.
Niêm yết ở mức 67,9 triệu đồng một lượng mua vào và 68,52 triệu đồng một lượng bán ra.
Giảm 50.000 đồng một lượng ở cả chiều mua vào và bán ra so với chốt phiên cuối tuần qua.
Tại công ty vàng bạc đá quý Phú Quý.
Niêm yết giá vàng SJC ở mức 67,9 triệu đồng một lượng mua vào và 68,5 triệu đồng một lượng bán ra.
Cũng giảm 50.000 đồng một lượng.
Trước đó, giá vàng trong nước đã chứng kiến một tuần biến động với hầu hết phiên giao dịch cùng pha với giá vàng thế giới.
Song dù dao động cùng pha như vậy, chênh lệch giá vàng trong nước và thế giới hiện vẫn ghi nhận khoảng cách lớn.
Sau nhiều tháng ổn định với mức giá 50.000 đồng một cân.
Nửa cuối năm nay, giá lợn hơi đang tăng dần và tiến đến mốc 60.000 đồng một cân.
Đặc biệt tại một số.
Thủ phủ chăn nuôi như Bắc Giang, Hưng Yên, Bình Định, Quảng Ngãi, Bình Phước.
Giá lợn hơi tăng vọt 4 đến 5 đồng một cân, cao nhất khoảng 62.000 đồng một cân.
Tại Đồng Nai, thành phố Hồ Chí Minh, giá lợn trung bình dao động từ 63 đến 73.000 đồng một cân.
Tăng từ 2 đến 3 đồng một cân so với thời điểm cuối tháng 6.
Còn tại các chợ truyền thống ở Hà Nội, giá thịt lợn được điều chỉnh tăng thêm từ 5 đến 10.000 đồng một cân tùy loại. Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản gửi Tổng cục Đường bộ Việt Nam về việc kiến nghị tháo dỡ các trạm thu phí đã dừng hoạt động trên các tuyến quốc lộ. Theo đó, trên địa bàn tỉnh có
Sắp tới đây, điểm du lịch chợ quê Cầu Ngói Thanh Toàn sẽ được đăng ký bảo hộ nhãn hiệu, góp phần nâng cao giá trị thương hiệu điểm đến du lịch và tạo tiền đề phát triển các sản phẩm du lịch làng quê khác trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.